Cơn bão số 4 ngoài biển đang có xu hướng mạnh thêm.
Để chủ động phòng chống bão số 4, UBND tp Hải Phòng vừa ban hành công điện số 07.
Theo đó yêu cầu các quận huyện, các sở ngành khẩn trương thực hiện công tác phòng chống bão.
Các địa phương tổ chức theo dõi, kiểm đếm, thông báo cho các chủ phương tiện đang hoạt động trên biển.
Khẩn trương về nơi trú tránh an toàn.
Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Căn cứ diễn biến của bão, chủ động xác định thời điểm thông báo cấm biển.
Và tạm dừng các hoạt động vận tải đường thủy nội địa, vui chơi giải trí tại các khu du lịch.
Chủ động các phương án phòng chống bão và ngập úng, kiểm tra và bảo đảm an toàn đê điều công trình.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tổ chức trực ban nghiêm túc và thường xuyên báo cáo.
Về văn phòng thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố.